Sau thời gian điều trị mắc COVID-19, mặc dù người bệnh đã phục hồi và có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Nhưng sau đó, nhiều bệnh nhân vẫn phải chịu tác động từ những di chứng, biến chứng, sự tổn thương không chỉ về sức khỏe mà cả tinh thần.
Tất cả bệnh nhân COVID-19 cấp tính đều có thể mắc hội chứng hậu COVID.
Bao gồm người không triệu chứng tới bệnh nhân rất nặng phải điều trị trong đơn vị chăm sóc tích cực.
Các bệnh sau khi mắc COVID-19 có thể được biết đến như di chứng COVID-19, hội chứng COVID kéo dài.
COVID-19 hậu cấp tính, tác động lâu dài của COVID-19 hoặc COVID-19 mãn tính.
Nguy cơ ngừng tim, huyết khối vẫn còn một năm sau khi khỏi bệnh COVID-19.
Báo cáo mới cho thấy tổn thương tim mạch do COVID-19 tiếp tục kéo dài ở người khỏi bệnh.
Thậm chí những trường hợp không cần nhập viện điều trị cũng có thể chịu nguy cơ suy tim và huyết khối một năm sau khi âm tính.
Theo báo cáo mới đang chờ duyệt đăng trên chuyên san Nature.
Tình hình đang trở nên bi quan hơn sau khi các chuyên gia phát hiện nguy cơ xuất huyết biến chứng liên quan đến tim mạch ở những người khỏi bệnh COVID-19.
Đội ngũ chuyên gia cảnh báo, nguy cơ lên cơn đau tim, đột quỵ trong vòng 12 tháng đầu tiên.
Kể từ khi có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 tăng theo mức độ nghiêm trọng của bệnh COVID-19 vào giai đoạn đầu.
Để rút ra kết luận trên, các nhà khoa học so sánh rủi ro xuất hiện biến chứng tim mạch ở 151.195 cựu chiến binh khỏi COVID-19.
Với hơn 3,6 triệu cựu chiến binh không mắc bệnh.
Kết quả cho thấy, so với nhóm khỏe mạnh, nhóm bệnh nhân COVID-19 điều trị tại nhà đối mặt với nguy cơ bị suy tim cao gấp 39.
Và nguy cơ xuất hiện huyết khối gây thuyên tắc phổi cao gấp 2,2 lần trong năm đầu tiên kể từ khi khỏi bệnh.
Điều này có nghĩa là trong mỗi 1.000 bệnh nhân điều trị tại nhà.
Có 5,8 ca suy tim và 2,8 ca thuyên tắc phổi.
Đối với các bệnh nhân điều trị tại bệnh viện, nguy cơ ngừng tim cao gấp 5,8 lần và nguy cơ viêm cơ tim cao gấp 14 lần so với những người không mắc bệnh.
Bên cạnh đó, các bệnh nhân phải điều trị trong khu chăm sóc đặc biệt đối mặt với nguy cơ vô cùng cao.
Gần một trong số 7 người mắc chứng suy tim, ngừng tim, viêm cơ tim trong vòng một năm xuất viện.
Hội chứng COVID-19 kéo dài.
Người mắc COVID-19 không triệu chứng hay điều trị ICU đã khỏi đều có thể mắc hội chứng hậu COVID.
Tỷ lệ dao động từ 20 đến 96%.
Tình trạng này được công nhận như một hội chứng ảnh hưởng đa cơ quan với các triệu chứng biểu hiện dai dẳng.
Hội chứng COVID kéo dài rất phổ biến.
Nhiều báo cáo cho thấy tỷ lệ mắc hội chứng này dao động từ 20 đến 96% tùy nghiên cứu.
Nhìn chung, ước đoán khoảng 80% bệnh nhân sau khi khỏi sẽ bị ít nhất một triệu chứng hậu COVID.
giống covid mười chín cấp hai năm và một triệu chứng hậu covid
Tính, hội chứng COVID kéo dài gây tổn thương và biểu hiện triệu chứng ở nhiều cơ quan.
Hô hấp, tim mạch, tâm thần kinh, tiêu hóa, nội tiết, thận, da lông.
Triệu chứng thường gặp nhất là mệt mỏi kéo dài, đau đầu, đau cơ khớp, ho, khó thở.
Đặc biệt là khó thở khi vận động gắng sức, rụng tóc, mất mùi, vị, giảm khả năng nhận thức.
Như giảm tập trung, lú lẫn hay các rối loạn tâm lý như lo âu, trầm cảm, rối loạn giấc ngủ.
Covid kéo dài không chỉ biểu hiện bằng các triệu chứng lâm sàng kể trên.
Mà còn thể hiện bằng những bất thường cận lâm sàng.
Như bất thường xét nghiệm như tăng men tim kéo dài, rối loạn đường huyết.
Rối loạn hormone giáp, giảm độ lọc cầu thận, rối loạn chức năng hô hấp.
Giảm độ khuếch tán phổi, hạn chế dung tích phổi, bất thường hình ảnh học, xơ phổi.
Giãn phế quản trên CT scan ngực, rối loạn chức năng tâm thất qua siêu âm tim.
Một trong những triệu chứng phổ biến nhất của hội chứng COVID-19 kéo dài.
gọi là sương mù não.
Triệu chứng này không phải là một chẩn đoán bệnh và mỗi người khác nhau có biểu hiện khác nhau.
Thông thường, đó là sự kết hợp của các vấn đề về mất trí nhớ ngắn hạn.
Giảm khả năng tập trung hoặc khó khăn khi tìm từ ngữ diễn đạt.
Các triệu chứng khác gồm ảo giác, rùng mình, ngứa da, thay đổi chu kỳ kinh nguyệt.
Suy giảm chức năng tình dục, tim đập nhanh, vấn đề kiểm soát bàng quang.
Zona, mất trí nhớ, thị lực mờ, tiêu chảy và ù tai.
Đối với nam giới, COVID-19 có thể gây hại tinh trùng.
Dựa trên các bằng chứng thực nghiệm, nghiên cứu được công bố trên tạp chí Reproduction.
Tạp chí Y học về sinh sản ngày 29 tháng 1 cho thấy.
COVID-19 có thể làm tổn hại chất lượng của tinh trùng và làm suy giảm khả năng sinh sản ở nam giới.
Các nghiên cứu chỉ ra rằng SARS-CoV-2 có thể lây nhiễm sang các cơ quan sinh sản của nam giới.
Làm suy giảm sự phát triển của tế bào tinh trùng.
Và phá vỡ các hormone sinh sản.
Các thụ thể tương tự mà virus này sử dụng để tiếp cận các mô phổi cũng được tìm thấy trong tinh hoàn.
Ở các bệnh nhân COVID-19, các tế bào tinh trùng cho thấy sự gia tăng đáng kể triệu chứng viêm nhiễm và mất cân bằng oxy hóa.
Một sự mất cân bằng hóa học có thể gây tổn hại cho ADN và các protein trong cơ thể.
Những tác động lên tế bào tinh trùng sẽ làm giảm chất lượng tinh trùng và giảm khả năng sinh sản.
Mặc dù những tác động này có khuynh hướng cải thiện theo thời gian.
Chúng vẫn cao hơn đáng kể và bất thường ở bệnh nhân COVID-19.
Đối với bệnh nhân COVID-19 nặng, các chuyên gia, nhà vật lý trị liệu, bác sĩ và nhân viên điều dưỡng trong các khu chăm sóc đặc biệt ICU.
Từ 30 bệnh viện khác nhau tại Australia vừa tiến hành nghiên cứu về di chứng của bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Đối với những bệnh nhân nặng đã hồi phục từ 6 đến 12 tháng.
Kết quả cho thấy 70% số bệnh nhân này đang gặp các vấn đề khác nhau.
Nhiều chuyên gia nghiên cứu khẳng định chắc chắn một số bệnh nhân COVID-19 sau khi khỏi bệnh có các di chứng như suy nhược, mệt mỏi kéo dài.
Một số trường hợp bệnh nặng có thể có các di chứng như mệt mỏi mạn tính.
Tuy nhiên, những người mắc COVID-19 ở mức độ nhẹ gần như không để lại di chứng lâu dài và có thể bình phục hoàn toàn.
Đối với một số bệnh nhân nặng, hệ thống miễn dịch của họ phải hoạt động quá mức.
Có nghĩa là không phân biệt được tế bào bình thường và nhiễm trùng. Từ đó có thể xuất hiện các cục máu đông.
Có thể khiến người bệnh bị đau tim, kéo theo nguy cơ đột quỵ và những căn bệnh này cũng có thể để lại hậu quả lâu dài.
Một vấn đề khác đối với những người mắc COVID-19 nặng là phải ở lại ICU quá lâu.
Đa số những người bệnh cần đến sự trợ giúp của máy thở hoặc cần điều trị trong ICU phải điều trị tích cực 2 tuần.
Vấn đề sẽ xảy ra khi các tế bào của cơ thể giải phóng một loại protein có tên là cytokine.
Gây ra tình trạng viêm và phân hủy protein trong cơ.
Khi người bệnh phải nằm quá lâu trên giường.
Sự suy giảm cơ này có thể kéo dài đến 5 năm ở một số bệnh nhân.
Các nhà nghiên cứu nhấn mạnh, điều tốt nhất để ngăn chặn tác động của COVID-19 là tiêm vaccine phòng bệnh.
Và thực hiện các biện pháp phòng tránh để không bị mắc bệnh.
Một người ở bất kỳ độ tuổi nào đã mắc COVID-19, sau đó có thể phát triển hội chứng di chứng COVID.
Mặc dù các hội chứng di chứng COVID dường như ít phổ biến hơn ở trẻ em và thanh thiếu niên so với người lớn.
Nhưng ảnh hưởng lâu dài sau khi mắc COVID-19 có xảy ra ở trẻ em và thanh thiếu niên.
Các nghiên cứu đã báo cáo các triệu chứng kéo dài ở trẻ em bị COVID-19 nhẹ và nặng.
Bao gồm cả những trẻ trước đây đã từng mắc hội chứng viêm đa hệ thống ở trẻ em.
Tương tự như các triệu chứng ở người lớn, các triệu chứng phổ biến nhất được báo cáo là mệt mỏi, đau đầu, khó ngủ, mất ngủ, khó tập trung.
Đau cơ, khớp và ho. Trẻ nhỏ có thể gặp khó khăn khi mô tả các vấn đề mà chúng đang gặp phải.
Thông tin về các hội chứng di chứng COVID-19 ở trẻ em và thanh thiếu niên còn hạn chế.
Có các triệu chứng khác có khả năng xuất hiện ở các nhóm tuổi nhỏ hơn.
Hội chứng hậu Covid có thể xảy ra ở mọi bệnh nhân COVID-19 từ nhẹ đến nặng và ở mọi độ tuổi.
Với biểu hiện lâm sàng đa dạng.
Đôi khi chỉ là bất thường trên các cận lâm sàng mà không có triệu chứng.
Tất cả bệnh nhân hồi phục cần được theo dõi, tầm soát các rối loạn có thể có.
Từ đó lên kế hoạch điều trị tích cực.